FPT mới đây đã có thông báo thay đổi nhân sự gửi tới Ủy ban Chứng khoán Nhà nước.
Theo đó, nhà sáng lập Trương Gia Bình sẽ tiếp tục làm chủ tịch hội đồng quản trị của FPT đến năm 71 tuổi.
Bên cạnh đó, ông Bùi Quang Ngọc vẫn giữ chức vụ Phó Chủ tịch Hội đồng Quản trị.
Như vậy tới năm 2027, ông Trương Gia Bình và ông Bùi Quang Ngọc cùng ở tuổi 71.
Được biết, ông Trương Gia Bình đảm đương vị trí Chủ tịch Hội đồng Quản trị.
Kiêm Tổng Giám đốc FPT giai đoạn từ năm 2002 đến năm
Ông Bình tiếp tục đảm nhiệm vị trí tổng giám đốc đến hết tháng 7 năm 2000.
Vị trí này sau đó được giao cho nhân sự cấp cao khác và ông Bình vẫn đảm nhiệm vị trí cao nhất của tập đoàn.
Như vậy, nếu tính từ năm 2002 đến năm 2000.
Ông Trương Gia Bình gánh vác trọng trách Chủ tịch Hội đồng Quản trị Tập đoàn FPT trong 25 năm.